Kính thưa quý vị, áp lực và tính cấp bách của việc giải ngân gói hỗ trợ đợt 3 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dẫn đến có những đối tượng được hưởng chính sách chưa đúng.
Và giờ thì các địa phương đang phải làm mọi cách để thu hồi lại số tiền đã chi sai.
Công an cũng đã vào cuộc để ra soát, xử lý những trường hợp vi phạm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn đã phát hiện 713 người dân kê khai không chính xác.
Để nhận tiền hỗ trợ đợt ba với số tiền 1 triệu đồng mỗi người.
Tương tự tại quận 11, Ủy ban nhân dân quận cũng đã phát hiện gần 6.000 trường hợp nhận chưa đúng đối tượng.
Sau khi hai địa phương này phát hiện những dấu hiệu trục lợi chính sách hỗ trợ của thành phố.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã thành lập đoàn rà soát lại toàn bộ việc chi trả gói hỗ trợ trên.